Sáng nay ngày 29 tháng 11, Đại tá Khương Duy Anh, Phó Giám đốc Công an tỉnh Thanh Hóa cho biết không có vụ việc bắt cóc cháu bé.
Vào tối qua ngày 28 tháng 11, cơ quan công an đã tạm giữ bà nội cháu bé là Phạm Thị Xuân để điều tra.
Theo thông tin từ Đại tá Khương Duy Anh, đến chiều ngày hôm qua 28 tháng 11 đã cơ bản xác định được nghi can liên quan đến cái chết của cháu bé là Phạm Thị Xuân, sinh năm 1952 ở Tiền Hải, Thái Bình.
Bà Xuân cũng là bà nội của cháu bé.
Hiện nay còn rất nhiều vấn đề đang đặt ra.
Cơ quan điều tra đang tập trung làm rõ các tình tiết liên quan đến vụ án, tính chất, mức độ, động cơ phạm tội, phục vụ công tác điều tra.
Đây là vụ án có nhiều tình tiết phức tạp chưa thể kết luận ngay.
Cũng theo Đại tá Khương Duy Anh.
Cho đến thời điểm này đã loại bỏ yếu tố bắt cóc trong vụ án và tình tiết này là do bà nội cháu bé dựng nên.
Về hàng loạt các thông tin trên báo chí trong 2 ngày vừa qua, Đại tá Khương Duy Anh cho hay, đến thời điểm này, Công an Thanh Hóa chưa có bất cứ phát ngôn chính thức về vụ án.
Trước đó, theo như trình báo, vào khoảng 18 h 40 phút ngày 25 tháng 11.
Tại nhà anh Lê Hữu Thuận sinh năm 1980 và vợ là Phạm Thị Thanh Huyền sinh năm 1979, trú khu phố 1 phường Bắc Sơn, thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa.
Đã xảy ra một vụ bắt cóc trẻ em. Lực lượng công an địa phương đã ngay lập tức tiến hành điều tra vụ việc.
Công an tỉnh Thanh Hóa đã đề nghị Viện Khoa học Hình sự Bộ Công an phối hợp khám nghiệm để có cơ sở khoa học chứng minh đối tượng phạm tội.